Ban chỉ đạo 389 quốc gia tổ chức hội thảo về công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, lĩnh vực phân bón và thuốc bảo vệ thực vật tại tỉnh An Giang.
Theo đánh giá của các đại biểu, phân bón, thuốc bảo vệ thực vật giả, kém chất lượng, không rõ nguồn gốc xuất xứ được mua bán tràn lan tại các địa bàn trọng điểm về trồng trọt.
Nhất là vùng đồng bằng sông Cửu Long, ảnh hưởng đến nguồn nước, đất trồng trọt, gây ô nhiễm môi trường, thiệt hại lớn cho nông dân cũng như các doanh nghiệp chân chính.
Hoạt động sản xuất kinh doanh các loại phân bón vô cơ hữu cơ vô cùng phức tạp, tuy dán nhãn hiệu nổi tiếng của nước ngoài.
Nhưng thực chất chỉ là các sản phẩm phân bón kém chất lượng, không rõ nguồn gốc, được sản xuất hoặc đóng gói tại nhiều nơi trong nước, không đủ điều kiện theo quy định.
Còn thuốc bảo vệ thực vật có nguồn gốc từ nước ngoài.
Xen lẫn với thuốc kém chất lượng tràn lan trên thị trường.
Trong 4 tháng đầu năm 2018, các địa phương và lực lượng chức năng đã rà soát, thanh tra, kiểm tra 1.420 vụ và đã xử lý 306 vụ.
Đối tượng vi phạm trong lĩnh vực phân bón, thuốc bảo vệ thực vật đang xử lý 54 vụ, tịch thu 100 tấn phân bón nhập lậu, tiêu hủy 500 tấn và 956 bao phân bón giả kém chất lượng.